Vụ việc ba thanh niên người đồng bào dân tộc thiểu số Trăm Hơ Roi ở thôn Suối Bạc say rượu, tự ý mở van xả lũ hồ chứa nước thủy lợi Suối Vực gây thiệt hại lớn về tài sản và hoa màu của người dân.
Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết sẽ trưng cầu giám định thiệt hại, sau khi có kết quả, tùy theo mức độ vi phạm sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo điều tra ban đầu, ba người này khai nhận tối ngày 14 tháng 3, họ lên bờ đập hồ chứa nước Suối Vực uống rượu.
Sau đó một trong ba người đi vệ sinh, hai người còn lại tò mò và tự ý bật cầu dao điện thắp sáng, nhưng không may trúng cầu dao vận hành của van hồ chứa, làm khởi động một trong ba cửa xả lũ, nước tràn ra bên ngoài.
Đến 2 giờ sáng ngày 15 tháng 3, 4 công nhân trực tại nhà quản lý hồ chứa nước Suối Vực mới phát hiện cửa xả lũ cách xa gần 800 mét bị mở, nước chảy xối xả.
Tại hiện trường, một dây cáp cửa tràn bị đứt khiến việc đóng cửa xả lũ, điều tiết tại đập tràn hết sức khó khăn.
Khoảng 10 giờ cùng ngày, sự cố mới được xử lý.
Nước trong hồ chứa mới hết chảy qua tràn.
Hậu quả, hơn 2 triệu mét khối nước đổ về hạ lưu hai xã Suối Bạc và Sơn Nguyên, cuốn trôi 15 tấn mía đã thu hoạch, làm hư hại gần 20 hectare mía đứng và hoa màu.
Vùi lấp 18 máy bơm điện, tổng thiệt hại ước hơn 300 triệu đồng.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.